các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hãy đăng ký kênh theo dõi của chúng tôi để cập nhật những thông tin Covid mới nhất. Hãy chia.
đó là những thông tin sẽ có trong bản tin đoàn cảnh covid ngày hôm nay sau đây là nội dung trí tiết
Tên tuổi Phi Nhung, mong muốn đưa 23 trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành người. Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết. Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh dự kiến mở cửa kinh tế, nới lỏng giãn cách xã hội từ mùng 1 tháng 10, Phó Thủ tướng nhấn mạnh công việc sắp tới vẫn là kiểm soát dịch bệnh, bởi chúng ta chưa bao phủ được vaccine, chưa có thuốc đặc trị COVID-19.
Phó Thủ tướng cho biết, sắp tới, khu vực 4 tỉnh thành gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An sẽ dần được nới lỏng.
Có những di chuyển giữa các tỉnh thành để phục vụ sản xuất, nhưng khu vực này với các tỉnh khác chưa thể thoải mái được.
Thủ tướng nhấn mạnh, quân đội, quân khu thống nhất chưa rút lực lượng nhưng có điều chỉnh để thích nghi.
Nếu những ngày đầu quân đội lo xét nghiệm, lương thực thực phẩm, mang đồ ăn, đồ cứu trợ cho dân, làm rất nhiều việc khác mà chưa bao giờ được huấn luyện.
Thì sắp tới sẽ tái cơ cấu, hướng bộ đội vào những việc thật sự cần thiết, dần chuyển giao công việc cho lực lượng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thượng tướng Võ Minh Lương nhận định thời gian tới, nhiệm vụ của các tổ bộ binh có khả năng nhẹ hơn.
Nên có thể nghiên cứu điều chỉnh ở những vùng xanh và giữ nguyên ở vùng đỏ.
Các tổ quân y, căn cứ số F0, độ bảo đảm của y tế địa phương để điều chỉnh lực lượng.
Trên tinh thần thống nhất với Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi là lực lượng quân y sẽ ở lại đến hết tháng 11.
Đối với các bệnh viện quân y, ông Lương khẳng định khi nào bệnh nhân nặng, nguy kịch giảm rõ rệt thì mới bàn đến vấn đề giảm bệnh viện, giảm y bác sĩ.
Thượng tướng Võ Minh Lương cảnh báo, việc nới lỏng, giãn cách là thoải mái hơn cho người dân nhưng phức tạp hơn cho khâu quản lý.
Ông yêu cầu các đơn vị tiếp tục tuyên truyền để người dân giữ ý thức phòng dịch thời gian tới.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu mở ra đến đó, vừa mở vừa thăm dò, đánh giá, không mở ồ ạt.
Lý giải việc trong hơn 10 ngày, thành phố 3 lần ban hành văn bản nới lỏng biện pháp phòng dịch.
Ông Dũng nói, sở dĩ phải từng bước, thận trọng như vậy vì nguy cơ dịch bệnh vẫn còn, biến chủng mới rất nguy hiểm, khó lường, có tốc độ lây lan nhanh.
Bên cạnh đó, thành phố đã phủ xong một mũi vaccine cho người dân.
Song tỷ lệ tiêm mũi 2 còn rất thấp, chưa tạo được miễn dịch cộng đồng.
Ngoài ra, theo ông Dũng, tâm lý của một bộ phận người dân rất chủ quan.
Từ thực tế trên, lãnh đạo Hà Nội yêu cầu các quận huyện, thị xã thường xuyên kiểm tra, chấn chỉnh vi phạm quy định phòng chống dịch.
Vì chỉ cần một chút lơ là, dịch bùng phát trở lại là thành quả sẽ mất.
Theo ông Dũng, thời gian tới thành phố sẽ đi từng bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh nhằm phục hồi và phát triển kinh tế.
Hà Nội đề ra 3 biện pháp trọng tâm.
Đầu tiên, nâng cao ý thức phòng chống dịch của người dân, doanh nghiệp.
Thứ hai, nâng cao năng lực của hệ thống y tế, chuẩn bị các kịch bản ứng phó với dịch bệnh.
Bảo đảm ở mức cao hơn trên nguyên tắc không để F0 phải điều trị tại nhà.
Phát hiện sớm, điều trị ngay, giảm tối đa các ca bệnh chuyển nặng, các ca tử vong.
Thứ ba, thành phố tiếp tục kiến nghị Chính phủ, Bộ Y tế tạo điều kiện phân bổ vaccine để trong tháng 10.
Cơ bản tiêm phủ mũi 2 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho người dân dưới 18 tuổi khi có vaccine và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hà Nội sẽ tăng cường tầm soát y tế, xét nghiệm 2 đến 3 ngày trên một lần tại các điểm phong tỏa.
Điểm nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, xét nghiệm sàng lọc các trường hợp ho sốt tại cộng đồng.
Thành phố Hà Nội ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới trong khu vực phong tỏa.
Bệnh nhân là nữ, địa chỉ tại 15/54 Kim Quan, Việt Hưng, Long Biên.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa đã được xét nghiệm lần 1 âm tính.
Ngày 28 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần hai cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ổ dịch tại phường Việt Hưng đến nay đã có 28 ca mắc COVID-19.
Như vậy, đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.973 ca mắc COVID-19.
Trong đó, số ca ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.601 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.372 ca.
Tổng số mũi tiêm của các quận huyện trên địa bàn thành phố ghi nhận đến thời điểm này là 5.883.912 mũi.
Trong đó có 5.048.013 mũi 1 và 835.899 mũi 2.
Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một mũi vaccine sau 3 tuần.
Đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Trong vòng 6 tháng. Bộ Y tế cho biết, cơ bản nhất trí với nội dung dự thảo kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, các phương tiện công cộng hoạt động với tần suất dưới hoặc bằng 50% công suất tại địa phương.
Vùng có nguy cơ cao và dừng hoạt động tại địa phương vùng có nguy cơ rất cao.
Trừ xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử.
Phương tiện giao thông công cộng phải được trang bị nước sát khuẩn, khẩu trang y tế, phải vệ sinh, khử khuẩn sau mỗi lần phục vụ.
Bộ Y tế cũng nêu rõ, người điều khiển và người phục vụ trên phương tiện giao thông công cộng phải tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế khi tham gia phục vụ, xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test kháng nguyên nhanh khi có ho sốt, khó thở hoặc các yếu tố dịch tễ liên quan.
Tại địa phương, vùng có nguy cơ trung bình và nguy cơ cao phải xét nghiệm SARS-CoV-2 mỗi tuần một lần. Vùng có.
Cơ rất cao, người điều khiển phương tiện taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Với hành khách, ngoài việc tuân thủ 5K và khai báo y tế, Bộ Y tế yêu cầu phải xét nghiệm SARS-CoV-2 có kết quả âm tính trong vòng 72 giờ.
Khi tham gia giao thông đường hàng không, đường sắt, hàng hải, ngoại trừ tuyến từ bờ ra đảo và ngược lại.
Đáng chú ý, Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Với bến xe, bến tàu, nhà ga, địa điểm bán vé, trạm dừng nghỉ, Bộ Y tế yêu cầu phải xây dựng các phương án đón trả khách ra vào bến.
Trạm dừng nghỉ theo đúng quy định về phòng chống dịch COVID-19, bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR.
Khu vực bán vé, phòng chờ và nơi lên xuống phương tiện, bảo đảm giãn cách và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Tổ chức điểm xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên, bố trí phòng khu vực cách ly tạm thời đảm bảo thông thoáng.
Người đã tiêm một hoặc hai liều vaccine sẽ không cần xét nghiệm trước khi đi máy bay, tàu hỏa, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo đó, Bộ Y tế yêu cầu hành khách khi tham gia giao thông đường sắt, hàng hải, hàng không phải tuân thủ 5K, khai báo y tế và có xét nghiệm nCoV âm tính trong vòng 72 giờ.
Những người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần đầu hoặc đã tiêm đủ liều, F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng thì không yêu cầu xét nghiệm.
Với phương tiện vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải, trừ hàng không áp dụng theo văn bản riêng.
Bộ Y tế đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép hoạt động tại địa phương nguy cơ dịch thấp và trung bình.
Hoạt động dưới 50% công suất tại các địa phương nguy cơ cao và dừng hoạt động tại địa phương nguy cơ rất cao.
Người điều khiển và người phục vụ trên phương tiện phải tuân thủ 5K, khai báo y tế khi tham gia phục vụ.
Xét nghiệm khi ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Tại địa phương nguy cơ trung bình và nguy cơ cao phải xét nghiệm hàng tuần, 7 ngày trên một lần.
Tại địa phương nguy cơ rất cao, người điều khiển phương tiện taxi, xe công nghệ dưới 7 chỗ phải tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng, có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Bộ Y tế yêu cầu xây dựng các phương án đón trả khách ra vào bến xe, bến tàu, nhà ga, địa điểm bán vé.
Trạm dừng nghỉ theo đúng quy định phòng chống dịch, bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR.
Quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh được công nhận đã kiểm soát được dịch COVID-19 khi hơn 7 ngày qua không ghi nhận chuỗi lây nhiễm phát sinh.
Và 2 tuần liên tiếp không có ca mắc mới tử vong.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh Lê Đức Thanh cho biết.
Địa phương đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch.
Theo nghị quyết 3979 của Bộ Y tế ban hành, số ca mắc mới giảm 83%, từ 2.138 ca giảm còn 353 ca.
Tỷ lệ ca dương tính trên tổng số người lấy mẫu còn 1,79%, trước đó là 5,9%.
Trong vòng 7 ngày, quận không ghi nhận chuỗi chùm ca phát sinh mới.
Ông Thanh cho biết đến nay, quận có 6 phường chuyển sang mức bình thường mới là Bến Nghé, Đa Kao, Tân Định.
Bến Thành, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Bình.
Địa phương đang xem xét mở lại hoạt động chợ Bến Thành và Tân Định.
Cùng các dịch vụ thiết yếu khác.
Qua 4 vòng xét nghiệm tầm soát, quận tăng 77 vùng xanh, giảm 142 vùng đỏ, giảm 48 vùng cam, giảm 99 vùng vàng.
Đến nay, quận 1 có 13.600 ca nhiễm, số ca phục hồi là hơn 8.100, tổng số ca tử vong là
Trong 2 tuần gần nhất, quận không ghi nhận thêm trường hợp tử vong từ ca mắc mới.
Số người dân trên địa bàn được tiêm vaccine là 168.000, trong số đó có hơn 107.600 người đã tiêm mũi 1.
Hơn 60.500 người được tiêm mũi 2.
Quận còn 700 người chưa tiêm mũi 1 do chống chỉ định với vaccine.
Như vậy, tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có 10 địa phương kiểm soát được dịch, gồm quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Huyện Nhà Bè, quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình và quận 1.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Nhằm tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp đang khẩn trương.
Truy tìm một tài xế xe tải luồng xanh cho cô gái 16 tuổi mắc COVID-19 đi nhờ từ Long An.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cho biết, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đồng Tháp vừa công bố.
Một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Theo thông tin ban đầu, người mắc COVID-19 là B, 16 tuổi, ngụ tại xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình.
Theo trình bày của B, vào khoảng 20 giờ ngày 25 tháng 9, em nhờ một tài xế xe tải luồng xanh.
Chở đi từ thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An về Đồng Tháp. Đến 23 giờ cùng ngày.
Tài xế chở B đến chân cầu Cao Lãnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp rồi bỏ xuống.
B tiếp tục đi xe về nhà ở huyện Thanh Bình.
Khi B đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại thành phố Cao Lãnh, lực lượng chức năng test nhanh.
Thì phát hiện dương tính nên đưa đi cách ly tập trung.
Sau đó, CDC Đồng Tháp công bố B mắc COVID-19.
B cho biết trong suốt quá trình đi nhờ xe thì không rõ tên tài xế, chỉ nhớ người này nói.
Có nhà ở thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, chở hàng về giao tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vì vậy, ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp thông báo trên các phương tiện thông tin để truy tìm tài xế xe này.
Nhằm tránh lây lan dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa phát đi văn bản hỏa tốc cho phép địa phương từ mùng 1 tháng 10.
Mở các khu, điểm du lịch, danh lam thắng cảnh nhưng chỉ đón và phục vụ khách nội tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu khách và người trực tiếp hướng dẫn khách đến tham quan.
Phải đảm bảo một trong các điều kiện sau.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ.
Chứng nhận tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 với loại vaccine được Bộ Y tế cấp phép sử dụng.
Và qua 14 ngày tính từ mũi tiêm cuối.
Được công bố khỏi bệnh COVID-19 theo quy định.
Ngoài ra, cơ sở lưu trú được tổ chức ăn uống tại chỗ nhưng chỉ phục vụ khách đang lưu trú.
và phải tuân thủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Nhân viên phục vụ phải xác nhận tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 trở lên.
Định kỳ xét nghiệm SARS-CoV-2 cho nhân viên một tuần một lần, tuân thủ 5K.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú, ban quản lý khu, điểm du lịch.
di tích lịch sử, các doanh nghiệp lữ hành chịu trách nhiệm kiểm tra khách du lịch vào tham quan.
Trong phạm vi quản lý theo quy định trên và phải chịu trách nhiệm trước Ban chỉ đạo thành phố Hải Phòng.
Trên livestream, tỷ phú Hoàng Kiều khẳng định.
Tôi không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của Phi Nhung.
Mong muốn đưa 23 trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành người.
Tỷ phú Hoàng Kiều nói lý do nhận con nuôi là vì quá khứ đau buồn của mình.
Ông chia sẻ, tôi là người mồ côi từ lúc 3 tuổi.
Chính vì thế, hơn ai hết tôi thấu hiểu sự thiếu thốn tình cảm từ cha mẹ khi còn quá nhỏ.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết đến hiện tại vẫn chưa chính thức liên lạc với gia đình Phi Nhung.
Vì tang gia đang rối ren, nhưng rất mong muốn phía Phi Nhung sẽ chấp thuận đề nghị trên.
Nếu được, ông hứa sẽ đưa các con nuôi của Phi Nhung qua Mỹ.
Và mong muốn lo lắng đào tạo cho các bé thành người và sớm trở thành doanh nhân tỷ phú.
Tỷ phú Hoàng Kiều chia sẻ, bản thân cũng mồ côi.
Nhưng đã phấn đấu nên người, phấn đấu làm việc rất hăng say.
Trong số 30 người con đó, đừng nói 7 người con đã thành tài của ông.
Thì còn 23 người nữa cũng chả sao.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 30 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.